Thưa quý vị, báo cáo Quốc hội về tình hình kinh tế xã hội tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 6.
Quốc hội khóa 15 sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết sẽ có khoảng 560.
Tỷ đồng, bảo đảm đủ nguồn để cải cách tiền lương trong 3 năm từ năm 2024 đến năm 2026.
Theo nghị quyết số 27.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ cho biết năm 2023, thu ngân sách nhà nước 9 tháng đạt 75,5% dự toán.
Ước cả năm đạt và phấn đấu vượt dự toán được giao, trong khi miễn, giảm, gia hạn nhiều loại thuế.
Phí, lệ phí và tiền thuê đất khoảng 75.000 tỷ đồng. Bội chi ngân sách nhà nước và các chỉ tiêu về nợ công.
Được kiểm soát thấp hơn giới hạn và ngưỡng cảnh báo theo nghị quyết của Quốc hội.
Bên cạnh đó, thúc đẩy tăng thu, tiết kiệm chi, trích lập quỹ tiền lương đến nay được khoảng 560.000 tỷ đồng.
Đảm bảo đủ nguồn để cải cách tiền lương trong 3 năm, năm 2024 đến năm 2026.
Số tiền này sẽ dùng để tăng lương cho 3 năm, năm 2024 đến năm 2026 theo nghị quyết số 27 NQTVK từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Người đứng đầu Chính phủ cũng nhấn mạnh thực hiện cải cách chính sách tiền lương đối với khu vực công.
Theo nghị quyết số 27 của Trung ương từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, đồng thời tiếp tục điều chỉnh mức lương tối thiểu vùng.
Chính sách tiền lương đối với khu vực doanh nghiệp theo quy định. Từ năm.
2025 trở đi, tiếp tục điều chỉnh tiền lương tăng bình quân 7% một năm đối với cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang.
Cho đến khi mức lương thấp nhất bằng hoặc cao hơn mức lương thấp nhất vùng 1 của khu vực doanh nghiệp.